Ngày 12 tháng 3 tại Ninh Bình, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổ chức hội nghị đánh giá công tác tuyển sinh, đào tạo, giải quyết việc làm năm hai nghìn mười chín.
Và nhiệm vụ giải pháp năm hai nghìn hai mươi.
Tham gia hội nghị có lãnh đạo Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, các đơn vị thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cùng 31 đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội các tỉnh cùng với 531 trường trung cấp cao đẳng.
Từ Thừa Thiên Huế trở ra.
Năm 2018 có khoảng trên 2 triệu người tốt nghiệp, trong đó cao đẳng, trung cấp khoảng trên 400.000 học sinh sinh viên.
Nhiều cơ sở giáo dục nghề nghiệp đã thực hiện tốt nội dung gắn kết giữa đào tạo với thị trường lao động.
Với các doanh nghiệp thông qua việc ký kết hợp đồng hợp tác với doanh nghiệp trong tuyển sinh.
Tổ chức đào tạo và giải quyết việc làm cho học sinh sinh viên tốt nghiệp.
Qua hai đợt khảo sát thì tỷ lệ học sinh đều đạt trên.
90% cái việc làm ổn định và có thu nhập mức lương từ 6 triệu đổ trên lên.
Và đối với nhà trường hiện tại, đối với 6 nghề trọng điểm của nhà trường hiện tại.
Thì nhà trường cũng đã cam kết giới thiệu cái đầu ra cho việc làm cho học sinh sau đào tạo.
Tuy nhiên, công tác tuyển sinh năm 2018 còn khó khăn.
Doanh nghiệp thiếu lao động nhưng lại tuyển dụng lao động có kỹ năng ít.
Chủ yếu tuyển dụng lao động phổ thông.
Gắn kết tuyển sinh, đào tạo với thị trường lao động là một trong những giải pháp quyết liệt được đặt ra tại hội nghị.
Nếu mà chúng ta có công tác gắn kết doanh nghiệp tốt.
Thì doanh nghiệp tham gia ngay vào công tác tuyển sinh.
Và tuyển dụng. Đấy. Rồi doanh nghiệp tham gia công tác tổ chức đào tạo.
Thì cái việc tham gia đó nó nâng cao cái chất lượng đào tạo. Năm.
Năm 2019, giáo dục nghề nghiệp tiếp tục được chọn là nhiệm vụ trọng tâm của giáo dục nghề nghiệp.
Do vậy, cần có những giải pháp đột phá hơn để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Nâng cao chất lượng đào tạo, số lượng, chất lượng tuyển sinh.
Một trong những giải pháp đó là sự tham gia mạnh mẽ của các tổ chức.
Hiệp hội ngành nghề trong công tác.
Gắn kết đào tạo với thị trường lao động bền vững.
Chúng tôi đang thí điểm và sẽ tiến tới đánh giá rồi nhân rộng cái mô hình là hội đồng ngành.
Hội đồng ngành bây giờ chúng tôi đã làm thí điểm ở trong cái lĩnh vực logistics.
Rồi tới đây sẽ đang làm trong lĩnh vực du lịch.
Một trong những cái tham mưu của chúng tôi cho Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Cũng như là cho doanh nghiệp, hiệp hội doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và cho Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam ấy.
Là trong cái cơ cấu tổ chức của hai cái cơ quan này.
Phải có một cái bộ phận chuyên trách quản lý.
Về cái lĩnh vực đào tạo nghề nghiệp giống như các nước phát triển.
Cùng với đó, các cơ sở giáo dục nghề nghiệp cũng cần nâng cao chất lượng đào tạo của trường.
Chủ động trong công tác truyền thông, tuyển sinh, đào tạo gắn với giải quyết việc làm.